Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang hoàn thiện dự thảo thông tư quy định danh mục các công việc và nơi làm việc cấm sử dụng người lao động từ đủ 15 tuổi đến chưa đủ 18 tuổi.
Thông tư hướng dẫn chi tiết quy định tại Điều 147 của Bộ Luật Lao động năm 2019 là không được sử dụng lao động từ 15 đến dưới 18 tuổi làm việc dưới nước, dưới lòng đất, trong hang động, trong đường hầm, công trường xây dựng, cơ sở giết mổ gia súc.
Ngoài ra, dự thảo thông tư cũng nêu cụ thể danh mục 88 công việc bị cấm vì gây tổn hại đến sự phát triển thể lực, trí lực, nhân cách của người chưa thành niên.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất cấm sử dụng lao động từ 15 đến dưới 18 tuổi làm các công việc tiếp xúc với các yếu tố vệ sinh lao động và các chất trong môi trường lao động nằm ngoài giới hạn cho phép theo tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về vệ sinh lao động.
Dự thảo thông tư được lấy ý kiến từ nay đến hết ngày 6 tháng 4.